Về tội làm nhục người khác và cướp tài sản, mới ra tù ngày 24 tháng 11 năm 2021. Vụ việc khiến cho nhiều người hoang mang phẫn nộ trước hành vi tàn nhẫn, thú tính của đối tượng Y Tầng.